Tính đến thời điểm này, Vương quốc Anh đang phải đối mặt với làn sóng Covid-19 dữ dội nhất khi đang có hơn 11 triệu ca F.
Ngoài việc có số ca nhiễm Omicron tăng khủng, Anh chính thức tuyên bố đã có 12 người tử vong do Omicron.
Sau khi nước này ghi nhận ca mắc Omicron tử vong đầu tiên vào ngày 13 tháng 12.
Ông Raab cho biết thêm, hiện nay có 104 người nhập viện ở Anh vì mắc biến thể Omicron.
Hôm ngày 19 tháng 12, Cơ quan An ninh Y tế Anh thông báo trên Twitter rằng có thêm 12.133 ca mắc biến thể Omicron.
Được ghi nhận trong 24 giờ, đánh dấu số ca mắc Omicron trong ngày cao kỷ lục.
Nâng tổng số ca nhiễm biến thể này ở Anh lên 37.101, theo Reuters.
Trong mấy ngày qua, Anh ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 mới ở mức kỷ lục cao.
Và nhiều quan chức cũng như bộ trưởng nước này cảnh báo tác động toàn diện của làn sóng COVID-19 mới nhất vẫn chưa rõ.
Tính đến nay đã có ít nhất 89 quốc gia ghi nhận ca mắc Omicron kể từ khi biến thể này được báo cáo hồi tháng 11.
Dù tỷ lệ tiêm chủng cao, nhiều ca nhiễm Omicron triệu chứng nhẹ.
Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh NHS vẫn đối mặt với tình trạng quá tải, thiếu nhân viên y tế trong thời gian tới.
Thậm chí Anh đã phải ban bố tình trạng sự cố nghiêm trọng khi ca mắc đạt đỉnh.
Khi chính phủ Anh gấp rút triển khai chương trình tiêm vaccine tăng cường trên toàn quốc, khả năng miễn dịch chống Covid-19 tăng lên.
Tuy nhiên, nhiều người ngạc nhiên khi giới chuyên gia tỏ ra lo ngại trước Omicron.
Biến chủng có thể lẫn tránh một phần miễn dịch, song vaccine vẫn bảo vệ hiệu quả người dùng khỏi triệu chứng nặng và tử vong.
Đặc biệt sau liều thứ ba. Mức miễn dịch cao đồng nghĩa tỷ lệ nhập viện thấp.
Điều này từng diễn ra tại Anh trước đó.
Đầu năm 2021, khi Alpha chiếm ưu thế, khoảng 22% ca nhiễm từ 65 tuổi trở lên.
Phải nhập viện, con số giảm sâu xuống còn 6% sau khi quốc gia triển khai tốt vaccine.
Thống kê cho thấy hơn 89% dân số từ 12 tuổi trở lên tại Anh đã được tiêm một mũi vaccine, trong khi tỷ lệ tiêm đủ liều là 81.
Hơn 48% dân số nước này đã tiêm mũi tăng cường.
Nói cách khác, ngay cả khi độc lực của Omicron thấp hơn các biến chủng trước đó.
Hầu hết người bệnh chỉ gặp triệu chứng nhẹ do đã tiêm chủng, nhiễm ncov trước đó hoặc cả hai.
Tuy nhiên, đây là vấn đề từ góc độ cá.
Nhân, số ca nhiễm cao tại Anh vẫn là tín hiệu đáng báo động xét trên phương diện cộng đồng.
Tại hầu hết các khu vực, tỷ lệ nhiễm Omicron tăng gấp đôi sau mỗi 2 ngày.
Tiến sĩ Susan Hopkins, cố vấn y tế của Cơ quan An ninh Y tế Anh, UKHSA.
Nhận định số ca mắc mới nước này có thể đạt được 1 triệu một ngày vào cuối tháng 12.
Hiện tại chưa rõ tỷ lệ nhập viện do Omicron, song vaccine không hiệu quả 100.
Điều này có nghĩa số ca chuyển nặng của Anh sẽ tăng trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, nhiều người vẫn nhất quyết.
Từ chối tiêm chủng sau hơn một năm triển khai.
Nhiều chuyên gia cho rằng tỷ lệ nhập viện nhỏ trong số ca nhiễm lớn.
Vẫn đủ làm hệ thống y tế chịu áp lực.
Quan điểm này được tiến sĩ Hopkins đưa ra vào tuần trước.
Sau khi UKHSA công bố dữ liệu cho thấy hiệu quả chống nhiễm bệnh có triệu chứng.
Của vaccine trước Omicron thấp hơn nhiều so với Delta.
Bà Hopkins nói, nếu có nhiều F cùng lúc, chẳng hạn tỷ lệ gấp đôi so với hiện tại.
Nỗi lo lớn nhất của chúng tôi là miễn dịch kém.
Người chưa tiêm liều vaccine tăng cường hoặc hoàn toàn chưa tiêm.
Chủng, nên nhớ rằng vẫn còn bộ phận không nhỏ, 5 triệu người Anh chưa tiêm liều vaccine nào.
Số ca nhập viện tăng sẽ là vấn đề lớn của Dịch vụ Y tế Quốc gia NHS.
Nhưng đây không phải mối lo ngại duy nhất.
Theo giáo sư Chris Whitty, cựu trưởng ban cố vấn khoa học chính phủ Anh.
Bản thân các nhân viên y tế của NHS cũng sẽ nhiễm bệnh và phải cách ly.
Trong một khoảng thời gian, chúng ta sẽ chứng kiến tình trạng tăng cầu và giảm cung.
Vì thế nó thực sự đáng lo ngại, ông Whitty nói.
Như vậy, khi số ca nhiễm ở Anh đạt kỷ lục mỗi ngày.
Theo các chuyên gia, câu hỏi đặt ra không phải liệu số ca nhập viện có tăng hay không.
Mà là NHS có thể chống chọi được bao lâu.
Khoảng 9 trên 10 người cần điều trị nhiều nhất tại bệnh viện chưa được tiêm chủng.
Nhận xét của Javid đưa ra sau khi giáo sư Stephen Borthwick, giám đốc y tế NHS.
Cho biết dịch vụ đang trong trạng thái thời chiến.
Guardian đăng tải bức ảnh Thủ tướng Boris Johnson cùng vợ và 17 nhân viên khác.
Tụ tập trong khu vườn ở dinh thủ tướng vào thời điểm Anh đang phong tỏa hồi tháng 5 năm 2020.
Trong tấm ảnh mà Guardian công bố, Thủ tướng Anh Boris Johnson và vợ Carrie Johnson.
Người ôm đứa con sơ sinh của họ, ngồi quanh chiếc bàn có rượu vang cùng với hai người khác.
Nhiều nhân viên khác cũng có mặt tại khu vườn.
Tất cả đều không giữ khoảng cách mà tụ tập lại thành nhóm trên khu viện bãi cỏ.
Bức ảnh được chia sẻ rộng rãi sau khi văn phòng Thủ tướng Anh phủ nhận rằng.
Ngày 15 tháng 5 năm 2020 đã diễn ra một sự kiện bên trong và bên ngoài tòa nhà.
Trước đó, Guardian trích dẫn nguồn tin cho biết ông Johnson đã có mặt trong buổi tụ tập.
Của phố Downing.
Nguồn tin cho biết Thủ tướng đã dành khoảng 15 phút với các nhân viên.
Nói với một phụ tá rằng họ xứng đáng được uống rượu vì đã đánh lùi virus corona.
Người trong cuộc cho biết khoảng 20 nhân viên đã uống rượu và ăn pizza.
Sau cuộc họp báo ngày hôm đó, một số ở bên trong văn phòng số 10 phố Downing.
Văn phòng Thủ tướng Anh và một số khác ra vườn.
Họ cáo buộc có nhân viên uống rượu tới tận tối và mô tả sự kiện này có cảm giác ăn mừng.
Do nới lỏng hạn chế ban đầu và thời tiết đẹp ở London.
Đáp lại, người phát ngôn của ông Johnson cho biết các nhân viên làm việc trong vườn.
Vào buổi chiều và buổi tối.
Vào ngày 15 tháng 5 năm 2020, Thủ tướng đã tổ chức một loạt cuộc họp trong suốt buổi chiều.
Bao gồm cả cuộc họp ngắn với Bộ trưởng Y tế và nhóm của ông trong khu vườn sau cuộc họp báo.
Tuyên bố nêu thủ tướng đã đến từ dinh ngay sau 19 giờ.
Bức ảnh được đăng tải vào thời điểm Thủ tướng Johnson đang vướng phải hàng loạt bê bối.
Trong những tuần gần đây vì chuyện các quan chức và nhân viên của ông vi phạm quy định cách ly.
Trong thời gian phong tỏa.
Những thông tin này khiến cử tri thất vọng vì chính phủ yêu cầu họ hy sinh kỳ nghỉ Giáng sinh năm ngoái.
Và năm nay có thể tiếp tục phải từ bỏ kế hoạch Giáng sinh và năm mới khi biến chủng Omicron.
Đang lây lan nhanh.
Theo Guardian, thông tin bức ảnh được chụp vào tháng 5 năm 2020, không lâu sau khi ông Johnson.
Được ra viện sau nhiều ngày phải nằm trong phòng chăm sóc tích cực vì mắc covid mười chín.
Vào ngày đó, Bộ trưởng Y tế Matt Hancock thời điểm đó đã tổ chức họp báo để thúc giục người dân.
Tuân thủ quy tắc và không tranh thủ thời tiết đẹp vào cuối năm để tập trung đông người.
Và cũng vào thời điểm đó, giới chức Anh chỉ cho phép hai người từ các hộ gia đình khác nhau.
Gặp mặt ngoài trời và giữ khoảng cách 2 mét khi gặp.
Tại nơi làm việc, các cuộc họp chỉ diễn ra nếu thực sự cần thiết.
Trường học, nhà hàng và quán rượu buộc phải đóng cửa.
Bức ảnh cho thấy ông và phu nhân Carey, người có vẻ đang bế em bé sơ sinh.
Và hai người khác đứng cạnh chiếc bàn trên sân thượng để thưởng thức rượu và phô mai.
Gần đó là một chiếc bàn khác có bốn người và cách đó không xa là một nhóm đông hơn.
Đang đứng xung quanh chiếc bàn đặt nhiều chai rượu.
Guardian nhận định nhìn từ góc độ của bức ảnh mới.
Văn phòng Thủ tướng nói rằng để nhân viên uống rượu nơi làm việc là không trái với quy định thời điểm đó.
Như chúng tôi đã nói với tuần trước, các họp báo thường diễn ra tại khu vườn trên phố Downing.
Vào những tháng hè, đúng dịp này, các nhân viên đã họp sau khi có cuộc họp báo.
Phát ngôn viên văn phòng thủ tướng nói sau khi bức ảnh được công bố hôm ngày 19 tháng 12.
Số 10 phố Downing là nhà của thủ tướng cũng như là nơi làm việc của ông ấy.
Vợ của thủ tướng sống ở số 10, do đó bà cũng sử dụng hợp pháp khu vườn.
Tuyên bố nói thêm, Thủ tướng Johnson vừa phải đối mặt với một loạt cáo buộc.
Về việc tiệc tùng và tụ tập xã hội ở số 10 phố Downing.
Trong khi Anh áp dụng các hạn chế phòng dịch.
Angela Rayner, phó lãnh đạo đảng Lao động đối lập, mô tả bức ảnh mới là một cái tát.
Vào mặt công chúng Anh, nói thêm rằng thủ tướng không quan tâm đến những quy tắc chính ông đặt ra.
The Guardian nói rằng họ được nhận bức ảnh này sau khi văn phòng của ông Johnson.
Phủ nhận một sự kiện xã hội đã diễn ra.
Mới đây, nước Anh ghi nhận 12.133 ca nhiễm biến thể Omicron.
Mức cao nhất theo ngày kể từ khi biến thể này xuất hiện tại đây.
Tổng số ca nhiễm biến thể Omicron tại Anh hiện là 37.101 ca.
Trong một thông báo, Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA thông báo.
Đã ghi nhận 82.886 ca mắc mới COVID-19 trong vòng 24 giờ qua.
Thấp hơn so với mức 90.418 ca của ngày trước đó.
Nâng tổng số ca mắc tại nước này lên 11.361.387 ca.
Trước đó, Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cảnh báo biến thể Omicron đang lây lan.
Với tốc độ rất nhanh, thậm chí số ca mắc trên thực tế có thể cao hơn.
Bởi nhiều người không làm xét nghiệm biến thể này.
Thống kê chính thức cho thấy hơn 89% dân số từ 12 tuổi trở lên tại Anh.
đã tiêm một mũi vaccine, trong khi tỷ lệ tiêm đủ liều là
trong một thông báo cơ quan an ninh y tế vương quốc anh ukhsa thông báo
Dân số nước này đã tiêm mũi tăng cường.
Trong khi đó, Bộ Y tế Ireland thông báo đã ghi nhận 5.124 ca mắc mới.
Hơn 50% trong số này là ca nhiễm biến thể Omicron.
Ông Tony Holohan, một quan chức y tế nhận định việc biến thể Omicron chỉ mất.
Chưa đầy 2 tuần để trở thành biến thể chủ đạo tại Ireland đã cho thấy.
Tốc độ lây nhiễm của biến thể này.
Ông Holohan cũng kêu gọi người dân đủ điều kiện đi tiêm mũi tăng cường sớm nhất có thể.
Đồng thời nhấn mạnh mọi biện pháp hiện nay là rất quan trọng.
Trong việc ngăn chặn làn sóng dịch để có thể giảm số ca tử vong.
và nguy cơ đối với những đối tượng dễ bị tổn thương.
Kể từ ngày 19 tháng 12, Ireland đã bắt đầu triển khai tiêm mũi tăng cường.
Cho những người ở độ tuổi từ 40 đến 49 tuổi, sớm hơn so với kế hoạch trước đó.
Quyết định này là nhằm tránh nguy cơ dịch bùng phát mạnh hơn.
Trước thềm nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới.